Ban Thường vụ Thành ủy Hội An tỉnh Quảng Nam vừa có quyết định thi hành kỷ luật ông Phạm Văn Điều.
Bí thư tri bộ, giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng thành phố Hội An.
bằng hình thức cách chức tri ủy viên nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cụ thể, trong quá trình lãnh đạo với vai trò bí thư chi bộ, giám đốc ban quản lý dự án đầu tư và xây dựng thành phố Hội An.
Ông Điều đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Không tổ chức sinh hoạt tri ủy định kỳ hàng tháng trong nhiều năm liền.
Dẫn đến đánh mất vai trò lãnh đạo của tập thể chi ủy trong thời gian dài.
Cùng với đó, ông Điểu đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng công tác lãnh đạo, quản lý, kiểm tra, giám sát.
Thuộc lĩnh vực trực tiếp phụ trách, dẫn đến vi phạm pháp luật về công tác đấu thầu công trình kè sinh thái Cẩm Kim.
Trước đó, tháng 12 năm 2021, ông Phạm Văn Điều đã bị bắt tạm giam về hành vi thiếu tinh thần trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.